Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo truy tìm đối tượng gây án bỏ trốn trong vụ trọng án giết 4 người tại tỉnh Yên Bái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đang tiến hành điều tra vụ án giết người xảy ra ngày 12 tháng 8 năm 2015.
Tại thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Quá trình điều tra, với những chứng cứ thu thập được, bước đầu cơ quan công an xác nhận đối tượng gây án có tên là Đặng Văn Hùng.
Lai lịch đặc điểm đối tượng như sau.
Họ tên Đặng Văn Hùng, sinh ngày 20 tháng 12 năm 1989, nơi ở xã Lâm Giang, Văn Yên, Yên Bái.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, thôn 16, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái. Nghề nghiệp, lao động tự do.
Đặc điểm nhận dạng, chiều cao khoảng 1m70, dáng cao, gầy, tóc nhuộm.
Hung đỏ. Dấu vết riêng, sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Nhận định đối tượng có thể bị xây sát chân tay khi gây án giết người.
Khi bỏ trốn, Hùng có thể đi cùng một người con gái có lai lịch đặc điểm như sau.
Họ tên Nguyễn Thị Hán hay còn gọi là Hương, sinh ngày 20 tháng 9 năm 1979.
Nơi đăng ký thường trú, xã Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái. Nghề nghiệp, trồng trọt.
Đặc điểm nhận dạng, chiều cao 1m58, nặng 50 kg.
Hơi đậm, dấu vết riêng, sẹo chấm cách 4 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái thông báo đến Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Công an các tỉnh, thành phố trong cả nước, công an các huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh Yên Bái.
Và đề nghị phối hợp truy tìm các đối tượng nêu trên.
Nếu phát hiện, đề nghị giữ người và thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái phối hợp giải quyết.
Nếu ai có thông tin về Đặng Văn Hùng và Nguyễn Thị Hán thì đến ngay cơ quan công an nơi gần nhất.
Để cung cấp thông tin giúp lực lượng công an đấu tranh truy tìm hung thủ.
Chúng tôi xin giữ tuyệt đối bí mật nguồn tin cung cấp này hoặc liên hệ với Trung tá Nguyễn Trường Giang, điều tra viên.
Số điện thoại liên hệ 0293 869 358 hoặc 0913 533 891.